Tại Hà Nội, Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam Bộ Quốc phòng đã tổ chức buổi trao đổi chuyên môn quân y giữa Việt Nam và Pháp.
Cho Bệnh viện Giã chiến cấp 1 thuộc đội công binh gìn giữ hòa bình Việt Nam.
Tính từ năm 2016 đến nay, đây là lần thứ bảy Việt Nam và Pháp cùng phối hợp tổ chức hoạt động trao đổi chuyên môn về gìn giữ hòa bình.
Đợt trao đổi chuyên môn này là hoạt động quy mô, mang tính chuyên sâu nhằm nâng cao kiến thức và kinh nghiệm.
Cũng như năng lực chuyên môn cho cán bộ, nhân viên bệnh viện giã chiến cấp 1 của đội công binh Việt Nam.
Trong công tác khám chữa bệnh, cấp cứu và chăm sóc sức khỏe khi thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ.
Dự kiến là chúng ta sẽ triển khai cái đội công binh 270 người vào năm 2025.
Đây là một cái mục tiêu rất là lớn mà chúng tôi sẽ phải triển khai.
Trong cái đội công binh thì có một cái bệnh viện, đó là bệnh viện dã chiến cấp 1.
Chức năng nhiệm vụ của nó.
Chỉ có đảm bảo y tế cho các cái lực lượng của Việt Nam trong cái đội hình của công binh 270 người mà thôi.
Ngoài ra nó còn có cái chức năng là đảm bảo những cái chữa và cứu trợ những cái hoạt động mang tính là khẩn cấp ở tại địa bàn.
Và cái nhiệm vụ quan trọng nữa là chuyển bệnh nhân lên bệnh viện dã chiến cấp 2 ở tại phái bộ Nam Sudan.
Đây là cơ hội để bệnh viện giã chiến cấp 1 của.
Đội công binh gìn giữ hòa bình Việt Nam tích lũy thêm kinh nghiệm, nâng cao kiến thức chuyên ngành quân y.
Để xử lý kịp thời các tình huống y tế trên thực địa, nhất là trong bối cảnh thực tế tại phái bộ.
Đội công binh hoạt động phạm vi rộng, phân tán, nhu cầu cần chăm sóc và điều trị y tế cao.